Pháo đất là một trong những trò chơi dân gian có lịch sử lâu đời, với chất liệu sẵn có là đất, luật chơi đơn giản, kỹ thuật phơi bày tự nhiên như công việc đồng áng thường ngày nên ai cũng có thể chơi được nếu có sức khỏe.
Trong xã hội hiện đại, dù giới trẻ được tiếp xúc với nhiều trò chơi hiện đại, nhưng nhiều xã của huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng, người dân vẫn háo hức nặn chơi và thi pháo đất.
Ông Nguyễn Đình Phòng đã có gần 60 năm gắn bó với pháo đất. Cả tuổi thơ đến khi trưởng thành và đến tận bây giờ khi tóc đã ngả màu thời gian, ông Phòng vẫn gắn bó với pháo đất.
Cứ mỗi khi xuân về, ông lại háo hức chuẩn bị đất để làm pháo. Nguyên liệu để làm pháo phải là đất sét, đất thịt, không lẫn tạp chất. Cái đất ấy, thì khi mà đào đất đưa về thì mình phải dùng mai hoặc xẻng hoặc dao, mình thái thật mỏng, mình thái thật mỏng.
Đất của đất chua nó bám vào cái đất sét, đất gan gà đấy, hoặc là đất màu, mình lọc hết nó ra, sau đó lấy vồ hoặc chày hoặc cối, giã nó tạo hình nhiều lần.
Khi mà đất sờ vào nó mịn, ví dụ như thế này, nó mịn như thế này là đã được thành đất pháo.
Làm đất đá tỉ mỉ, đến công đoạn nặn pháo cũng cầu kỳ, nhẫn nại không kém.
Người pháo thủ phải như một nghệ sĩ, chế tác nên tác phẩm là pháo đất.
Từ nhào đến nặn đến gieo, tất cả đều phải đúng kỹ thuật.
Nếu không pháo sẽ không nổ.
Của tôi là 6 cân rưỡi đất.
Trong quá trình kỹ thuật là mình vỗ đều, cấu đều được thì nó ra dài được.
Khâu nặn pháo đã xong, các pháo thủ chia hai phe lần lượt gieo pháo.
Quả pháo đất chiến thắng, ngoài nổ to còn kèm theo yêu cầu đường pháo văng ra vừa dài, vừa thẳng, vừa dứt hẳn khỏi mâm.
Nhìn thì tưởng chừng đơn giản, nhưng để làm được là cả một kỹ thuật và kinh nghiệm dày dặn.
Ai cũng biết chơi và ai cũng muốn nghịch cái này.
Người lạ thì người ta nhìn rất là buồn cười, nhưng mà ở đây nó là cái phong tục như thế.
Từ trẻ con cho đến người già. Có cụ 70 bây giờ người ta vẫn cứ muốn vẫn nghịch cái này.
Chỉ duy nhất nguyên liệu là đất xét cùng sự khéo léo, khỏe khoắn từ đôi tay của người nông dân.
Dân dã đơn giản nhưng trò chơi pháo đất ở Vĩnh Bảo, Hải Phòng đều thu hút tất cả mọi người.
Cả làng cùng bận bịu, náo nức, dạo dực.
Và cứ thế, pháo đất được.
Truyền từ đời này sang đời khác, trở thành một nét văn hóa đẹp mỗi dịp Tết đến xuân về.